Liên quan đến việc truyền hình nhân dân đã có phản ánh về hàng chục doanh nghiệp gốm sứ ở tỉnh Đồng Nai cầu cứu.
Vì bất ngờ bị bãi bỏ ưu đãi, buộc phải đóng hàng trăm tỷ đồng tiền đầu tư hạ tầng thuê đất.
Chiều nay, Sở Công Thương tỉnh Đồng Nai cho biết việc bãi bỏ chính sách ưu đãi là do không còn phù hợp với quy định của Trung ương.
Đồng thời cho rằng nguyên nhân chính là do các doanh nghiệp này chậm di rời vào cụm công nghiệp gốm sứ Tân Hạnh.
Thời hạn cuối cùng di rời vào cụm công nghiệp gốm sứ Tân Hạnh là ngày 1 tháng 1 năm 2016. Tuy nhiên đến nay đã là cuối năm 2000.
Vẫn còn một số cơ sở gốm chưa di rời. Hiện tỉnh Đồng Nai đã giao cho thành phố Biên Hòa chủ trì thu hồi khoản kinh phí đầu tư.
Cho cụm công nghiệp gốm sứ Tân Hạnh để hoàn trả vào ngân sách. Các doanh nghiệp đã được Cục Thuế Đồng Nai ban hành quyết định.
Miễn giảm tiền thuê đất thì tiếp tục được miễn giảm cho đến khi hết hạn.